Trước hiện tượng sụt lún đất xảy ra tại huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh đã phối hợp cùng Ủy ban nhân dân huyện Định Hóa tiến hành kiểm tra khảo sát thực tế và xác định nguyên nhân gây ra hiện tượng này là do quá trình suy giảm mực nước ngầm trong tầng đá vôi nứt nẻ và sự thẩm thấu của nước mặt làm bào mòn lớp đất phủ bên trên dẫn đến sụt lún mặt đất.
Để phòng tránh giảm thiểu cũng như thiệt hại có thể xảy ra, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh có văn bản chỉ đạo huyện Định Hóa triển khai đắp bờ bao nhằm hạn chế nước chảy vào hố, lập hàng rào, cắm biển cảnh báo nguy hiểm, ngăn không cho người và gia súc đến gần, tiếp tục theo dõi diễn biến hố sụt, quy mô và mức độ ảnh hưởng để có giải pháp khắc phục phù hợp.